Tại nhà tang lễ thành phố Cần Thơ, Bộ Công an đã tổ chức lễ truy điệu Đại úy Nguyễn Thanh Hải.
Sinh năm 1984, cảnh sát khu vực phường An Hội, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Hy sinh khi làm nhiệm vụ chiều ngày 30 Tết.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Gửi vòng hoa và phúng điếu viếng đồng chí Nguyễn Thanh Hải.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Tấn Tới.
Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an chủ trì lễ truy điệu.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng quân hàm từ đại úy lên thiếu tá.
Đối với sĩ quan Nguyễn Thanh Hải.
Từ ngày 24 tháng 1 năm 2020, Công an thành phố Cần Thơ cũng đã đề nghị nhà nước.
Xét công nhận liệt sĩ cho Thiếu tá Hải hy sinh trong khi đang làm nhiệm vụ.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin vào lúc 15 h 40 phút ngày 30 Tết.
Đại úy Nguyễn Thanh Hải đang làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Tại các lễ hội phục vụ người dân trong dịp Tết Nguyên đán trên địa bàn quận Ninh Kiều.
Thì bị Đinh Ngọc Minh sinh năm 1987 và Đặng Ngọc Giàu sinh năm 1991 là hai anh em ruột.
Cùng trú tại phường Thới Bình, quận Ninh Kiều đã dùng dao mác truy đuổi, đâm bị thương nặng dẫn đến tử vong.
Thiếu tá Nguyễn Thanh Hải hy sinh để lại vợ và hai con gái mới hơn 2 tuổi.
Kinh tế còn khó khăn.
Tại lễ truy điệu, Bộ Công an, Công an thành phố Cần Thơ đã hỗ trợ gia đình Thiếu tá Hải số tiền 150 triệu đồng.